Ubnd tỉnh Bình Dương đã ban hành công văn về việc thực hiện các biện pháp tạm thời thích ứng an toàn linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn, bắt đầu thực hiện từ ngày hôm nay, ngày 23 tháng 10.
Ubnd tỉnh Bình Dương quy định việc mở cửa các hoạt động và lưu thông theo vùng cấp độ dịch gồm cấp 1 màu xanh nguy cơ thấp, cấp 2 màu vàng nguy cơ trung bình, cấp 3 màu cam nguy cơ cao và cấp 4 màu đỏ nguy cơ rất cao.
Đối với các nhà máy xí nghiệp, cơ sở sản xuất, doanh nghiệp được mở cửa trở lại hoạt động ở tất cả các vùng nhưng phải xây dựng kế hoạch hoạt động kèm theo phương án phòng chống dịch và tự chịu trách nhiệm triển khai các biện pháp phòng chống dịch.
Việc kinh doanh nhà hàng quán ăn được hoạt động bình thường, phục vụ tại chỗ ở các vùng cấp độ 1, 2, 3. Tuy nhiên, tất cả các vùng khi mở bán đều phải đảm bảo 5K, triển khai các biện pháp phòng dịch như hạn chế số lượng người bán mua cùng một thời điểm, quét mã QR, tiêm vaccine, xét nghiệm.
Ở vùng cấp độ 4 chỉ cho phép bán mang đi, giao hàng hoặc hạn chế số lượng.